các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Quá trình bắt khám xét Vượng, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Vượng.
Tại phiên tòa, Vượng không thành khẩn nhận tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Đức Vượng 8 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Được biết, Vượng là đối tượng quậy phá, trộm cắp vặt, gây gổ đánh nhau và đã bị công an xã Lạc Lâm xử phạt hành chính.
Từng có tiền án 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Có tiền sử nghiện ma túy, vừa mới ra tù vào cuối năm 2019.
Đối tượng Nguyễn Xuân Khoa, chú tại xã Tân Việt, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội.
Đối tượng đã bị bắt giữ khi vừa thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Vào khoảng 9 giờ ngày 6 tháng 7, Khoa điều khiển xe mô tô Sirius từ nhà bên huyện Thanh Hà sang địa bàn huyện Nam Sách.
Đến đoạn đường Hồng Sơn thuộc địa phận xã Nam Hồng, huyện Nam Sách.
Phát hiện bà Nguyễn Thị Hạnh, chú tại xã An Sơn, huyện Nam Sách đi xe máy điện có đeo túi xách.
Bên trong có tiền và một số đồ dùng cá nhân.
Khoa đã áp sát dùng tay giật túi sách của bà Hạnh rồi bỏ tăng ga bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, quần chúng nhân dân và lực lượng công an đã truy đuổi, sau đó bắt giữ được đối tượng cùng với tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu Khoa khai nhận do vừa mới ra tù, không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Và khi vừa thực hiện hành vi cướp giật tài sản này, trên đường tẩu thoát thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, việc mua bán hàng hóa qua mạng ngày nay thì đã trở nên phổ biến.
Không cần đến nơi trực tiếp, chỉ cần ngồi ở nhà, mọi người đều có thể đặt mua hàng được giao tận nơi.
Chính vì vậy, rất nhiều đối tượng đã lợi dụng việc đặt hàng trên mạng, sau khi nhận được hàng thì tìm cách chiếm đoạt và không trả tiền.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh tại địa bàn tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Thời gian gần đây, Công an huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định nhận tin báo của một số trường hợp trình báo về việc bị lừa khi bán hàng qua mạng Facebook, Zalo.
Đối tượng đặt hàng qua mạng, khi nhân viên đến giao thì cầm hàng giả vờ đi vệ sinh rồi luồn qua cửa phía sau biến mất không trả tiền.
Qua đấu tranh, công an huyện Phù Cát làm rõ một trong những đối tượng là Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1985, trú tại xã Cát Trinh, huyện Phù Cát.
ngày hai tháng bảy phong đã đặt hàng
Phong đã đặt mua một điện thoại iPhone 8 Plus của anh Nguyễn Thanh Toàn ở An Khê, Gia Lai.
Hai bên thỏa thuận giá 7 triệu 500 ngàn đồng.
Phong hẹn anh Toàn giao hàng tại một quán cà phê ở thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát, rồi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt.
Và tránh rơi vào những cái bẫy của những kẻ lừa đảo. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố 7 đối tượng về hành vi đánh bạc. Vào hồi 23 giờ 30 phút ngày 25 tháng 6, tổ công tác Công an huyện Cao Lộc phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng tại một nhà nghỉ trên địa bàn thị trấn Cao Lộc.
Các đối tượng gồm Chu Văn Khánh, Vi Văn Cắm, Dương Văn Chi, Hà Văn Dấu, Giang Văn Tuấn, Chu Quốc Việt đều trú tại thị trấn Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn và Lương Văn Xuân trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Vật chứng thu giữ trên chiếu bạc gồm 14.620.000 đồng, một bộ bài tú lơ khơ cùng với một số tăng vật khác.
Vào chiều qua ngày 6 tháng 7, trên đường DT 741, đoạn dốc Tà Bế thuộc ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, hàng trăm lít dầu đều bất ngờ bị đổ tràn ra đường từ một ô tô chở dầu điều đã khiến cho nhiều phương tiện giao thông đi lại gặp khó khăn.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt xử lý, đảm bảo an toàn cho người tham gia.
Vào khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, theo một số người dân cho biết, một chiếc ô tô chở dầu điều lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đổ dốc Tà Bế, do đường dốc cao, hàng trăm lít dầu điều đã bị rơi vương vãi ra đường.
Nhiều người dân lưu thông trên đường gặp tình huống bất ngờ đã bị loạng choạng, thậm chí là trượt ngã, nhưng rất may không bị thương.
Nhận được tin báo của người dân, cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng cử lực lượng xuống ghi nhận vụ việc, đồng thời dùng các xe cát đổ xuống những đoạn đường dính dầu điều có nguy cơ gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Ngay sau đó một vài người dân cũng đã đến hỗ trợ. Sau khoảng hơn 1 giờ đồng hồ, những khu vực bị dầu điều tràn ra đường cơ bản đã được xử lý.